Trong những năm qua, phong trào thi đua yêu nước đã tiếp tục phát huy được sức mạnh của khối đại đoàn kết toàn dân tộc.
Trở thành động lực cách mạng to lớn của toàn dân tộc.
Qua đó đã góp phần thực hiện thắng lợi các mục tiêu phát triển kinh tế xã hội của đất nước.
Ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân tại Đại hội thi đua yêu nước của Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Thi đua chính là động lực quan trọng để Đảng, Nhà nước khơi dậy sức mạnh tinh thần, vật chất của mỗi người dân Việt Nam.
Đất nước đã trải qua hai cuộc kháng chiến vĩ đại giành độc lập.
Đến nay, tinh thần yêu nước ấy ngày càng được phát huy vào hoàn cảnh cụ thể của từng giai đoạn để đáp ứng với yêu cầu của tình hình mới.

trong điều kiện việt nam đang tham gia hội nhập quốc tế
Trong điều kiện Việt Nam đang tham gia hội nhập quốc tế sâu rộng.
Với nhiều thành tựu về kinh tế xã hội, vị thế ngày càng được nâng cao, đòi hỏi chúng ta không ngủ quên trên vòng nguyệt quế.
Mà càng phải quyết tâm thi đua hơn nữa bằng các hành động thiết thực, đoàn kết dưới sự lãnh đạo của Đảng.
Phất ngọn cờ hồng, đưa đất nước sánh vai với các cường quốc Nam Châu, đúng như mong muốn của Chủ tịch Hồ Chí Minh lúc sinh thời.